các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngoài sự bàng hoàng đau đớn, có lẽ trong tâm can của người cha đang xót xa cho đứa con trai bé bỏng bị điếc bẩm sinh lại có thể làm ra chuyện kinh thiên động địa đến thế.
Công an tp Hà Nội ngày 20 tháng 1 cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt khẩn cấp Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, là thợ mộc, trú tại xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Huyên là nghi phạm chính trong vụ bé DNA 3 tuổi bị bạo hành dẫn đến nguy kịch.
Tháng 9 năm 2021, sau khi ly hôn chồng, Nguyễn Thị L, 27 tuổi, mang theo bé DNA đến sống cùng Huyên tại thôn Phú Đa 1, xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất.
Sau đó bé 4 lần liên tiếp phải nhập viện vì nuốt đinh vít, ngộ độc thuốc trừ sâu, gãy tay.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nguyễn Trung Huyên đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Theo đó, hắn khai nhận đã đánh đập, hành hạ, đóng đinh vào đầu cháu NDA.
Khiến cho bé 4 lần nhập viện do ngộ độc thuốc diệt cỏ, gãy tay, nuốt dị vật là đinh và đau tai nôn mửa.
Lần gần đây nhất, bé A nhập viện trong tình trạng nguy kịch, có 9 dị vật là đinh trong đầu, cũng là do Huyên gây ra.
Đến sáng nay, bé vẫn hôn mê, tiên lượng không nói trước được điều gì.
Ông Nguyễn Trung Hát là bố của Nguyễn Trung Huyên cho biết, nhận tin qua báo chí và mạng xã hội, hiện vẫn chưa thể liên lạc được với con trai.
Trên cương vị người bố, tôi cảm thấy rất buồn. Tôi không thể ngờ con trai mình lại làm những chuyện đó.
Ông Hát nói và cho biết rất khổ tâm, suy nghĩ về những hành vi của con trai, thắc mắc liệu có ai xúi bẩy nó hay không.
Theo ông Hát, Huyên từng giới thiệu L với gia đình, nói sơ qua chị này chưa có gia đình.
Cách đây một tháng, đối tượng chính thức đưa L về ra mắt, nhưng ông Hát không đồng ý khi biết L đã có chồng và ba con.
Tôi bảo giữ lại cái thai, xét nghiệm nếu đúng là con của Huyên thì gia đình sẽ có trách nhiệm, giữ lại và nuôi.
Nếu không phải L thông cảm cho gia đình tự nuôi cháu, ông Hát nói.
Ông từng khuyên hai người dù có thế nào phải giữ lại cái thai trong bụng, vì bào thai không có tội tình gì.
Khi biết con gái của L nhiều lần phải nhập viện, có lần ngộ độc thuốc trừ sâu, có lần nuốt phải đinh.
Ông Hát cũng khuyên L phải chú ý chăm sóc, quản lý con cái.
Hoặc phải gửi ai biết chăm nom cẩn thận.
Trẻ con biết làm sao được, mình phải chăm sóc cẩn thận, ông Hát nói.
Sau khi xảy ra sự việc, ông Hát chưa liên hệ được phía gia đình của bé gái.
Được biết, Huyên bị điếc từ nhỏ, sống cùng bà nội.
Khi bà mất, Huyên chuyển tới xưởng làm mộc sinh sống.
Do bị điếc nên học hết lớp 12, người này đi học nghề, làm mộc ở xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất.
Trước đó, chiều tối 17 tháng 1.
Khoa huyện Thạch Thất tiếp nhận một bệnh nhi 3 tuổi nhập viện trong tình trạng hôn mê và co giật.
Trong quá trình kiểm tra thăm khám, các bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé đã được bó bột trong 2 tuần.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi bị viêm màng não nên chuyển bé lên bệnh viện đa khoa Sanh Pôn.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn đã tiến hành chụp cắt lớp dựng hình.
Nhận thấy có những hình ảnh giống như đinh gỗ ở sọ và tổ chức não, tổng cộng 9 cái.
Đến sáng nay, bé vẫn hôn mê, tiên lượng không nói trước được gì.
Bà ngoại bé gái xót xa, cháu rất thông minh và hoạt bát, bây giờ tôi chỉ xót thương cháu thôi.
Cũng theo báo Tiếp thị Doanh nghiệp đăng tải bài viết được cho là bà ngoại của bé gái lên tiếng về sự việc.
Bà Nguyễn Thị Nhàn, 48 tuổi, mẹ của L cho biết, nhiều ngày qua không thể liên lạc được với con gái.
Do không sử dụng mạng xã hội, bà chỉ nhận được tin cháu gái nghi bị găm đinh khi được những người hàng xóm thông báo.
Bà Nhàn không biết người tình của con gái, cũng chưa bao giờ gặp mặt.
Bà mới biết con gái và người tình thuê trọ tại xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất vào ngày hôm qua khi báo chí bắt đầu đưa tin.
Trong những lần bé A nhập viện trước đây, bà Nhàn đều đến bệnh viện để chăm sóc cháu.
Trừ lần bé bị ngộ độc thuốc sâu, cấp cứu ở Bệnh viện Nhi Trung ương.
Mỗi lần xuất viện, bé A đều được mẹ trở về gửi nhà ông bà nội.
Từ khi cháu DNA nhập viện.
Bà Nhàn không thể liên lạc được với con gái, không nắm được tình hình sức khỏe của cháu.
Người mẹ nhớ lại, hôm 18 tháng 1, L gọi điện khóc nức nở.
Mẹ ơi, A lại cấp cứu. Sau đó bà gọi lại thì máy thuê bao.
Từ đó đến nay, bà không thể liên lạc được với con gái, không nắm được tình hình sức khỏe của cháu gái.
Tìm sang nhà nội của bé A, bà Nhàn rất lo lắng và ái ngại vì sự việc quá đau lòng.
Không thể chăm sóc tốt cho cháu gái.
A rất thông minh, nhanh nhẹn và hoạt.
Bát, bây giờ tôi chỉ xót thương cháu thôi, bà Nhàn nói.
Ông Nguyễn Trung Chi, Chủ tịch UBND xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất cho biết.
Bà Nhàn thuộc hộ nghèo, kinh tế khó khăn.
Mới đây, chính quyền xã cũng làm chính sách cho bà ngoại của bé được nhận hỗ trợ hơn 100 triệu đồng.
Để sửa sang lại nhà cửa.
Trước đó, anh Đỗ Hữu Trung, bố đẻ của nạn nhân DNA cho biết.
Anh đã được triệu tập lên công an huyện để phục vụ quá trình xác minh việc con gái nghi bị bạo hành.
Tôi trình bày tất cả thông tin về cuộc sống hôn nhân của mình.
Việc con sinh sống với ông bà nội và thời điểm con được đón đi khỏi nhà.
Anh Trung nói về buổi làm việc với công an huyện Thạch Thất.
Anh Trung cho biết, anh cưới vợ là chị Nguyễn Thị Luyến năm 2012.
Hai người có với nhau ba người con.
Đến tháng 6 năm 2021, anh và vợ ly hôn.
Anh nuôi hai người con, còn cháu DNA sống với mẹ.
Thời gian ở với mẹ.
Con từng phải vào Bệnh viện Nhi Trung ương điều trị.
Sau khi chữa khỏi, tôi đã đón con về ở với ông bà nội một tháng.
Sau đó mẹ con đến và đón đi thì xảy ra chuyện đau lòng.
Anh Trung kể.
Theo anh, quá trình đón cháu A đi, mẹ cháu cắt đứt mọi liên lạc.
Anh không hay biết việc vợ trú tại địa chỉ nào hay sống với ai.
Thời điểm con được đón đi hoàn toàn khỏe mạnh.
Con cũng không phàn nàn hay kể gì về cuộc sống với mẹ đẻ.
Bà Đỗ Thị Lợi.
Sinh năm 1958, bà nội cháu A cho biết, gia đình rất đau lòng trước sự việc của cháu gái.
Điều mong mỏi nhất của gia đình vào lúc này là các bác sĩ hãy cứu vớt sự sống cho cháu. Tiết lộ tình trạng sức khỏe.
Cách đây 20 giờ, trên trang Facebook của bác nạn nhân có tên Đỗ Hữu Toàn có đăng tải bài viết.
Xin phép thay mặt gia đình cảm ơn tất cả mọi người đang quan tâm đến việc gia đình em.
và quan tâm đến tình trạng sức khỏe của cháu em.
Hiện tại sức khỏe của cháu vẫn không được khả quan cho lắm, chưa tiên lượng được điều gì.
Gia đình vẫn đang cố gắng hết sức để lo cho cháu.
Nên bác của cháu không bình luận và rep trả lời được, mong mọi người thông cảm. Cảm ơn tất cả mọi người.
Còn bây giờ trước mắt gia đình chỉ quan tâm đến tình trạng sức khỏe của cháu, mong cháu qua khỏi kiếp nạn này.
Việc còn lại để cơ quan công an họ sẽ giải quyết đúng người đúng tội và sẽ kết quả và làm việc phía gia đình nhà mình.
Cảm ơn các cơ quan đoàn thể và các cá nhân đã quan tâm và ủng hộ gia đình mình ạ.
Ngoài ra, trên trang Facebook Đỗ Hữu Toàn còn chia sẻ bài viết về sức khỏe của em kèm với hình ảnh bố của bé Ngọc A đang có mặt tại bệnh viện túc trực.
Hiện bố cháu đã ra và thay ông nội trông và bên cạnh. Hiện tại tình trạng cháu vẫn đang nằm hôn mê sâu, bác sĩ thăm khám vẫn chưa có thông báo gì.
Tiếp đó 11 giờ trước, người bác này cũng đăng lên mạng xã hội kêu gọi ủng hộ bé gái.
Ngoài ra còn cho biết tâm trạng lúc này không thể bình tĩnh.
Em xin chia sẻ với tất cả mọi người về tình trạng của cháu em ạ. Thật sự em không giữ nổi bình tĩnh và xót xa khi nhìn cháu em như này.
Thật sự đã quá dã man và tàn nhẫn, hiện tại thì tiên lượng của cháu cũng không có được khả quan cho lắm.
Mình là bác của cháu, mình xin thay mặt cho ông nội cháu là Đỗ Hữu Chức cùng bố cháu là Đỗ Hữu Trung.
Kêu gọi mọi người cùng gia đình hãy cứu vớt lấy cháu dù chỉ là một chút hy vọng mỏng manh thôi ạ.
Trước sự vụ án kinh thiên động địa và quá dã man này, không một bậc làm cha làm mẹ nào có đủ bình tĩnh để nén cơn giận.
Ngay kể cả ông bà nội ngoại của bé DNA, giờ đây cũng đang xé ra từng khúc ruột, xót xa cho đứa cháu gái tội nghiệp.
Cũng xấu hổ, tủi nhục và đau đớn trước tội ác ghê rợn của những đứa con của mình.
Cuối cùng chúng ta.
Những người được coi là người lớn, các bạn nghĩ gì khi dùng roi vọt để đánh hay xúc phạm con?
Quý vị nghĩ gì khi không dành cho con sự yêu thương mà chia tay vội vàng?
Hãy thức tỉnh và coi đây là bài học nhãn tiền.
Gương vỡ lại lành không đơn thuần là lựa chọn của con tim hay là lý trí, mà nó còn là tương lai của chính gia đình bạn và những đứa trẻ thơ.